Thưa quý vị và các bạn, đối với trẻ em khuyết tật nặng, học tập là một trong những việc gặp không ít khó khăn.
Khi các em bị hạn chế quá nhiều tại môi trường học tập trong các cơ sở giáo dục.
Đa số trẻ khuyết tật nặng đều bị khuyết tật dạng trí tuệ, vận động và để dạy tốt cho những học sinh đặc biệt này.
Người giáo viên không chỉ có lòng kiên trì mà cần bình tĩnh để dạy trẻ từ những việc nhỏ nhất.
Đồng thời phải biết lắng nghe, chia sẻ những suy nghĩ với trẻ.
Và có thể nói, dạy trẻ khuyết tật nặng tại nhà dù gặp không ít khó khăn.
Nhưng cũng đã mang lại hiệu quả cao cho trẻ khuyết tật nặng và gia đình của các em.
Tuần nào cũng vậy, cứ hai lần một tuần, bà Trương Phương Đơn lại đến dạy học cho cậu bé Trần Hải Lâm ở cùng xã Cổ Bi, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Sinh năm 2008 nhưng không may bị ngạt, não của Lâm đã bị ảnh hưởng nghiêm trọng và không thể hoạt động được như các bạn cùng trang lứa.
Dân gian thường nói 3 tháng biết lẫy, 7 tháng biết bò, 9 tháng lò dò biết đi.
Thế nhưng với cậu bé này, phải mãi đến năm 7 tuổi.
Em và gia đình mới hiểu thế nào là lò dò biết đi.
Và cũng phải đến năm 7 tuổi, sau 7 năm vay mượn để chạy chữa khắp nơi, gia đình em mới có thêm hy vọng.
Là trẻ khuyết tật nặng nên với gia đình Hải Lâm, việc cho em đi học luôn là một mơ ước khó thành hiện thực.
Cho đến khi được cô giáo Trương Phương Đơn đến dạy theo mô hình thí điểm dạy trẻ khuyết tật nặng tại nhà.
Do Hội Người Khuyết tật huyện Gia Lâm, Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Gia Lâm phối hợp cùng một tổ chức phi chính phủ của Hoa Kỳ tại Việt Nam tổ chức.
Thì ước mơ ấy mới được trở thành hiện thực.
Có cô đến dạy đấy thì là nó cũng khó khăn là vì cháu là nó chỉ được một lúc xong nó lại quên.
Quên thế nhưng mà coi là cháu mà cứ tiếp xúc liên tục đấy thì để là cháu cũng nó đỡ cái nghịch đi, đỡ cái quăng các lém đi.
Có chương trình mà cho cô giáo đến dạy nhà thì chúng tôi cũng rất cảm ơn.
vì bây giờ nó cũng vì là các cô giáo nó cũng quen cái kiểu dạy trong nghề rồi
Vì là các cô giáo nó cũng quen cái kiểu dạy trong nghề rồi.
Thì các cô cũng dạy được cho cháu được thì gọi là nó cũng biến chuyển dần dần.
Cho nên tôi cũng rất là mong bên chương trình đấy là tạo điều kiện để cho các cô về dạy cho cháu để cho nó cũng biến chuyển dần dần.
Mặc dù là một giáo viên mầm non về hưu, đã có nhiều kinh nghiệm trong việc chăm sóc, dạy dỗ trẻ.
Nhưng với cô giáo Trương Phương Đơn, việc dạy học cho những trẻ khuyết tật nặng như Hải Lâm cũng có không ít những khó khăn vất vả.
Bởi không chỉ cần sự cảm thông chia sẻ, công việc dạy học cho trẻ khuyết tật nặng còn cần sự kiên trì và nhẫn nại hơn bao giờ hết.
Đối với trẻ khuyết tật nặng, trẻ thường không thể tự chủ và nhận thức được mọi việc xung quanh.
Để có thể tự làm một công việc nào đó trong sinh hoạt thường ngày đã khó, thì việc tiếp nhận những kiến thức cơ bản còn khó hơn gấp nhiều lần.
Vì vậy, bên cạnh việc dạy trẻ biết được những kiến thức cơ bản ban đầu, giáo viên thường phải tìm hiểu để hiểu sâu hơn về sở thích của trẻ, chơi với trẻ để biết được nhu cầu, mong muốn của trẻ.
Từ đó đưa ra những phương pháp dạy hiệu quả nhất.
Cũng chính vì vậy mà đối với cô giáo Trương Phương Đơn, dù tuổi đã cao nhưng cô không ngại cùng trẻ chơi những trò vận động mạnh như thế này.
Cái khó khăn ban đầu như dạy bạn Trần Hải Nâm đây.
Tôi dạy cháu đây thì đầu tiên đến thì cháu nhát, cháu không, cháu nằm tại chỗ, cháu chưa đi đi lại được.
Và làm quen với cháu rất là vất vả, nhát cho đến bây giờ, cho đến ngày hôm nay.
Tôi rất mừng là cháu nó rất tiến bộ nhiều.
Do là cháu quen dần với bà này, quen dần với hàng xóm này, cháu thì cháu không thể học được chữ.
Thế nhưng mà những cái trò chơi như là đá bóng này, học trong thời gian học thì là xếp hình này, rồi phân biệt màu này, cháu cũng đã mạnh dạn hơn.
Và cháu thích được bà chăm sóc và thích được bà dạy.
Đến nhà cháu thì dạy thì gia đình ông, bà, bố, mẹ, cô dì, chú bác.
Đều nhiệt tình giúp đỡ.
Tôi rất là mong muốn để dạy các cháu, để muốn các cháu trở thành cũng không được như các bạn bình thường.
Nhưng mà các cháu cũng biết được, nhận thức được đâu là lạ, đâu là quen.
Và nhận thức được, chỉ cần các cháu nói được thế là cô vui.
Cũng như bà Trương Phương Đơn, bà Nguyễn Thị Sơn ở xã Kiêu Kỵ, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội cũng từng là giáo viên mầm non.
Và đã có nhiều năm kinh nghiệm với vị trí là hiệu trưởng trường mầm non.
Nhờ những kinh nghiệm trong quá trình làm việc mà khi tham gia tình nguyện vào mô hình dạy trẻ khuyết tật nặng tại nhà.
Bà đã tự mây mò, sáng tạo ra các phương pháp giảng dạy mới phù hợp với từng trẻ khuyết tật.
Bé Việt Anh, một trong những học sinh là trẻ khuyết tật nặng của bà.
Và cũng là một trong 15 học sinh được tham gia vào mô hình thí điểm dạy trẻ khuyết tật nặng tại nhà.
Cũng không thể nói, không thể đi cách đây vài năm.
Thế nhưng đến nay, sau một thời gian dài cùng học và tập luyện với bà và gia đình.
Việt Anh đã có thể đi lại, có thể nói.
Thậm chí là có thể hát và làm toán.
Hiện Việt Anh cũng đã có thể đến tham gia học tập tại các trung tâm dành cho trẻ khuyết tật vài buổi một tuần.
Lúc đầu là cháu chỉ lăn lộn lộn hình tròn thôi, không biết một chữ gì, không biết một tiếng gì, không nói được.
Thế nhưng sau khi sau mấy năm mà thực hiện cái chương trình dạy trẻ tại nhà.
Thì tôi thấy là cháu Việt Anh có tiến bộ rất là nhiều.
Thế để hiện tại là không biết nói mà cháu đến lúc 6 tuổi mà cháu vẫn chưa có răng.
Chưa biết nói.
Cháu chỉ lăn lộn hình tròn thôi.
Thế nhưng mà sau mấy năm này bây giờ là cháu biết nói và cháu đã có được 6 7 cái răng rồi.
Nhưng bây giờ là phải nói là các cái trí tuệ của cháu, mặc dù là cháu bị khuyết tật nhưng mà nó rất là thông minh.
Dạy cái gì chương trình tôi dạy theo đúng chủ điểm.
Chuẩn bị tháng này thì tôi chuẩn bị chỉ duyên về chuẩn bị Tết.
Trung thu thì dạy chuyên về Trung thu.
Và hè thì chuyên về hè.
Tất cả các cái chương trình đều theo cái chương trình trước.
Thì chúng tôi đã được.
Học qua cái về nghiệp vụ của mầm non.
Nên là tôi thấy là cháu có nhiều cái phát triển tốt.
Chương trình này tôi thấy là rất có ý nghĩa đối với tất cả trong xã hội.
Với xã hội thì mọi người nên quan tâm và mở nhiều cái lớp mà dạy trẻ tại nhà để các cháu khỏi thiệt thòi.
Nói chung thì vất vả đủ mọi đường.
Mình phải phụ cháu hoàn toàn, phải phục vụ nó.
Đại ý là.
Tất tần tật.
Từ A đến Z luôn.
Đến 4 tuổi thì mới biết nói.
Bập bẹ biết nói thôi.
Tuổi thì mới biết gọi là vòng vèo đi.
Đi bước một học thì kiểu các cô dạy kiểu như là ngoài chương trình cho.
Về thì là bà cũng có cái lớp ở trên này thì là cho cháu đi lên trên trường dạy.
Theo học ở trên đấy.
Cô giáo dạy thì cháu cũng biết đủ mọi thứ.
Cũng biết thêm.
Được chương trình mà quan tâm đến để mà dạy dỗ, mà giúp đỡ, mà dạy cháu.
Rồi cách học hành thì mừng quá.
Xác định được tầm quan trọng của việc giúp trẻ khuyết tật nặng tham gia vào các mô hình giáo dục.
Nên ngay từ năm 2013, Hội Người Khuyết tật huyện Gia Lâm nói riêng và Hội Người Khuyết tật thành phố Hà Nội nói chung.
Đã phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội và Phòng Giáo dục và Đào tạo các cấp cơ sở tổ chức sàng lọc, phân loại và đưa ra các mô hình giáo dục phù hợp với trẻ khuyết tật.
Trong đó đặc biệt chú trọng tới trẻ khuyết tật nặng và đặc biệt nặng.
Bên cạnh đó, cùng với việc vận động cha mẹ trẻ khuyết tật thay đổi nhận thức, các cấp hội cũng thường xuyên quan tâm, thăm hỏi gia đình trẻ khuyết tật.
Động viên các thầy cô giáo sáng tạo, đổi mới phương pháp giảng dạy cho phù hợp với thực tiễn và mang lại hiệu quả cao.
Đối với trẻ khuyết tật thì đã gọi là khuyết tật thì cái sức khỏe hoặc là một số cái hoạt động tự chủ của trẻ thì bao giờ cũng khác với trẻ không khuyết tật.
Ví dụ như khó khăn về di chuyển này, tức là đi lại này, rồi khó khăn về nhận thức, khó khăn về nhận biết này, vân vân vân vân.
Cái điều đó thì là trẻ khuyết tật nói chung là đều có.
Nhưng đối với trẻ khuyết tật nặng thì cái việc đó càng khó hơn, đặc biệt nó nằm trong mấy cái môi trường.
Một là các cháu bị bại não, bị đau hoặc là đặc biệt là tự kỷ. Tự kỷ.
Thế thì đối với cái lớp trẻ này thì cái sự khó khăn.
Nó càng càng càng khó hơn.
Nên là chúng tôi cố gắng là tạo một điều kiện cho tất cả trẻ khuyết tật được tiếp cận với nền giáo dục.
Tuy nhiên, nền giáo dục chúng ta nó đang đứng ở ba mô hình.
Hòa nhập, bán hòa nhập và chuyên biệt.
Đối với trẻ khuyết tật nặng thì chúng ta phải dùng cái hình thức là chuyên biệt.
Thậm chí có khi dạy trẻ, từng trẻ có một phương án, cô có một phương án dạy khác nhau.
Chứ không thể chung được tất cả các trẻ.
Việt Nam là quốc gia đầu tiên của châu Á.
Và là nước thứ hai trên thế giới ký cam kết thực hiện Công ước Quốc tế về quyền trẻ em vào năm 1998.
Theo số liệu thống kê, tại Việt Nam hiện có trên 1,3 triệu trẻ khuyết tật.
Để hướng tới mục tiêu nâng tỷ lệ người khuyết tật được học hòa nhập lên 80% vào năm 2025.
Chính phủ cũng đã ban hành nhiều chương trình, đề án, cơ chế chính sách để hỗ trợ giáo dục người khuyết tật.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đã ban hành theo thẩm quyền và phối hợp ban hành nhiều văn bản chỉ đạo.
Hướng dẫn, cụ thể hóa các chính sách của chính phủ về.

Tuy nhiên trên thực tế, việc thực hiện vẫn còn nhiều khó khăn bất cập do còn thiếu nguồn lực, nhân lực và vật lực.
Nhiều tỉnh thành trên cả nước không có các trường chuyên biệt.
Trong khi thực tế nhu cầu học trong các trường chuyên biệt đối với những trường hợp không thể học hòa nhập là rất khó khăn.
Vì vậy, để khắc phục phần nào những khó khăn, vướng mắc còn tồn đọng.
Thì những mô hình như dạy trẻ khuyết tật nặng tại nhà là những mô hình cần được quan tâm và nhân rộng.
Quý vị và các bạn thân mến, mặc dù có những khiếm khuyết trên cơ thể.
Tuy nhiên, người khuyết tật cũng như bao công dân khác trong xã hội đều có quyền được học tập.
Và ở Việt Nam, pháp luật về giáo dục đối với người khuyết tật được quy định tại nhiều văn bản pháp quy của nhà nước.
Có thể nói đây là những quy định cơ bản nhất, làm nền tảng giúp cho các cơ quan nhà nước triển khai các chính sách.
Hoạt động cần thiết để xây dựng nền giáo dục phù hợp đối với những người khuyết tật ở Việt Nam.
Theo luật người khuyết tật được Quốc hội ban hành năm 2010, chương 4 về giáo dục nêu rõ.
Điều 27. Giáo dục đối với người khuyết tật.
Nhà nước tạo điều kiện để người khuyết tật được học tập phù hợp với nhu cầu và khả năng của người khuyết tật.
Người khuyết tật được nhập học ở độ tuổi cao hơn so với độ tuổi quy định.
Đối với giáo dục phổ thông, được ưu tiên trong tuyển sinh, được miễn, giảm một số môn học hoặc nội dung.
Và hoạt động giáo dục mà khả năng của cá nhân không thể đáp ứng, được miễn, giảm học phí, chi phí đào tạo.
Các khoản đóng góp khác được xét cấp học bổng, hỗ trợ phương tiện, đồ dùng học tập.
Người khuyết tật được cung cấp phương tiện, tài liệu hỗ trợ học tập dành riêng trong trường hợp cần thiết.
Người khuyết tật nghe nói được, học bằng ngôn ngữ ký hiệu.
Người khuyết tật nhìn được học bằng chữ nổi Braille theo chuẩn quốc gia.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo chủ trì phối hợp với Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Bộ trưởng Bộ Tài chính quy định chi tiết khoản 2 điều này.
Điều 28. Phương thức giáo dục người khuyết tật.
Phương thức giáo dục người khuyết tật bao gồm giáo dục hòa nhập, giáo dục bán hòa nhập và giáo dục chuyên biệt.
Giáo dục hòa nhập là phương thức giáo dục chủ yếu đối với người khuyết tật.
Giáo dục bán hòa nhập và giáo dục chuyên biệt được thực hiện trong trường hợp chưa đủ điều kiện để người khuyết tật học tập theo phương thức giáo dục hòa nhập.
Người khuyết tật, cha, mẹ hoặc người giám hộ người khuyết tật lựa chọn phương thức giáo dục phù hợp với sự phát triển của cá nhân người khuyết tật.
Gia đình có trách nhiệm tạo điều kiện và cơ hội thuận lợi để người khuyết tật được học tập và phát triển theo khả năng của cá nhân.
Nhà nước khuyến khích người khuyết tật tham gia học tập theo phương thức giáo dục hòa nhập.
Thông tư liên tịch số 42/2013 quy định chính sách về giáo dục đối với người khuyết tật được Bộ Giáo dục và Đào tạo, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ Tài chính ban hành ngày 31 tháng 12 năm 2013 thì.
Điều 4. Đánh giá kết quả giáo dục. 1.
Việc đánh giá kết quả giáo dục của người khuyết tật được thực hiện theo nguyên tắc động viên, khuyến khích sự nỗ lực và tiến bộ của người học.
Đối với người khuyết tật học tập theo phương thức giáo dục hòa nhập, kết quả giáo dục môn học hoặc hoạt động giáo dục mà người khuyết tật đáp ứng được yêu cầu chương trình giáo dục chung được đánh giá như đối với học sinh bình thường nhưng có giảm nhẹ yêu cầu về kết quả học tập.
Những môn học hoặc hoạt động giáo dục mà người khuyết tật không có khả năng đáp ứng yêu cầu chung được đánh giá theo kết quả thực hiện kế hoạch giáo dục cá nhân, không đánh giá những nội dung môn học, môn học hoặc nội dung giáo dục được miễn.
Đối với người khuyết tật học tập theo phương thức giáo dục chuyên biệt, kết quả giáo dục của môn học hoặc hoạt động giáo dục mà người khuyết tật đáp ứng được yêu cầu chương trình giáo dục chuyên biệt được đánh giá theo quy định dành cho giáo dục chuyên biệt.
Những môn học hoặc hoạt động giáo dục mà người khuyết tật không có khả năng đáp ứng yêu cầu giáo dục chuyên biệt thì đánh giá theo kết quả thực hiện kế hoạch giáo dục cá nhân.
Chương trình của chúng tôi hôm nay đến đây là hết. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Mọi thông tin chi tiết xin gửi về chương trình Thắp sáng niềm tin, truyền hình.